Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Lê Thanh Thản.
Là chủ tịch tập đoàn Mường Thanh, tổng giám đốc công ty BMS về tội lừa dối khách hàng.
Cùng ra hầu tòa trong vụ án này còn có 6 bị cáo gồm Đỗ Văn Hưng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, tp Hà Nội, Nguyễn Duy Uyển và Bùi Văn Bằng cùng nguyên là phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, Nguyễn Văn Năm, nguyên Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Vương Đăng Quân, nguyên Phó Chánh Thanh tra xây dựng quận Hà Đông, Mai Quang Bài, nguyên cán bộ.
Thanh tra xây dựng quận Hà Đông bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, dự án CT6 Kiến Hưng được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây, nay là Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội quyết định phê duyệt quy hoạch xây dựng chi tiết 1/500. Tuy nhiên, từ tháng 10 năm 2000.
Bị cáo Lê Thanh Thản đã tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng.
Trong quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Cụ thể, đối với khối nhà cao tầng đã tăng diện tích.
Xây dựng, tăng chiều cao công trình, thay đổi công năng sử dụng, xây dựng.
Tăng căn hộ và xây thêm tòa ct 6 c không nằm trong quy hoạch được duyệt.
Đối với nhà thấp tầng, tăng diện tích đất được xây dựng và số căn thấp tầng.
Vi phạm chỉ giới đường đỏ. Từ tháng 3 năm 2011, bị cáo Lê Thanh Thản đã quảng cáo gian dối.
Về tính pháp lý của dự án để bán các căn hộ dự án CT6 Kiến Hưng.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Lê Thanh Thản đã bán 488 căn hộ cho 488 khách hàng.
Không được nhà nước công nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu và tài sản khác gắn liền với đất.
Cơ quan tố tụng cũng xác định để xảy ra sai phạm còn có sự thiếu trách nhiệm của nhóm cựu cán bộ.
Phường Kiến Hưng và thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Suốt quá trình dự án CT6 Kiến Hưng xây dựng, nhóm bị cáo trong vụ án này không thanh tra, kiểm tra.
Để kịp thời ngăn chặn.
Nguyễn Văn Sơn, 24 tuổi, điều khiển ô tô vận chuyển lâm sản trái phép.
Đã bị công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Tiến hành kiểm đếm, trên xe có 53 khúc gỗ chưa xác định chủng loại, khối lượng.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tăng vật để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng sự bùng nổ về công nghệ thông tin.
Những tiện ích từ ứng dụng công nghệ.
Để thực hiện các vụ lừa đảo trực tuyến nhằm chiếm đoạt tài sản có giá trị cao.
Gần đây thì một thủ đoạn mới được các đối tượng sử dụng, đó là dịch vụ lấy lại tiền khi đã bị lừa.
Nhiều người nhẹ dạ cả tin đã mắc bẫy của chúng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ lấy lại tiền khi bị lừa trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook.
Sẽ ra hàng loạt bài viết tố cáo lừa đảo của người dân khi tin lời dụ dỗ của các đối tượng.
Sẽ hỗ trợ giúp người.
Đã từng bị lừa lấy lại tiền.
Cụ thể, các đối tượng sẽ mạo danh các chức danh như công an, luật sư, kiểm sát viên.
Sau đó chúng sẽ sử dụng các kỹ thuật thao túng tâm lý để thuyết phục và xây dựng lòng tin của nạn nhân.
Khi mà các đối tượng đưa ra những lời hứa hẹn câu dụ họ vào những cái hội nhóm để mà giúp họ đòi nợ thuê.
Hoặc là cũng có thể là tư vấn miễn phí cho họ trong vấn đề đòi lại những cái số tiền mà họ đã bị lừa đảo trước đó.
Hứa hẹn sẽ tìm ra danh tính của các đối tượng.
Và như vậy họ tiếp tục lại thực hiện theo các cái bước, các cái chiêu trò, các câu chuyện mà các đối tượng này tiếp tục dẫn dụ.
Khi nạn nhân tin tưởng vào khả năng lấy lại được tiền, các đối tượng lừa đảo sẽ yêu cầu thanh toán dưới dạng phí xử lý.
Phí pháp lý hoặc bất kỳ lý do hợp lý nào khác.
Hiện nay, các đối tượng lừa đảo hoạt động trên không gian mạng với rất nhiều hình thức tinh vi.
Mục tiêu cuối cùng của chúng là yêu cầu nạn nhân chuyển khoản tiền.
Bởi vậy người dân tuyệt đối không được thực hiện.
Và cần tuân thủ theo phương châm không rõ người, không rõ việc thì không chuyển khoản.
nếu mà với không hình phạt cao nhất là không hình phạt trung thuận
Người đã là nạn nhân của các cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì cần hết sức tỉnh táo.
Việc làm có lẽ là duy nhất để có thể giúp mình tìm ra được các đối tượng kia và đòi lại cái tài sản đã bị chiếm đoạt.
Chỉ có thể dựa vào các cơ quan chức năng.
Và đây là những con người, những địa chỉ cụ thể chứ không phải là những cái người mà tự giới thiệu.
Cũng như là những cái địa chỉ ảo ở trên mạng internet.
Những người dân cần phải hết sức lưu ý.
Mà mình đã vướng vào việc là bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì cần phải lựa chọn những cái địa chỉ uy tín.
Những địa chỉ có thực để mà nhờ cái sự tư vấn về mặt pháp luật, nhờ sự hướng dẫn để có thể có những cái thủ tục tố tụng.
Giúp mình có thể có cơ hội để đòi lại cái số tiền.
Để phòng tránh các đối tượng lừa đảo, người dân cần tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân hay tài khoản ngân hàng qua điện thoại, email hay tin nhắn.
Kể cả với người tự xưng là luật sư hay công.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái yêu cầu xử lý các vi phạm của EVN và các đơn vị được phát hiện.
Tại kết luận thanh tra của Bộ Công Thương.
Phó Thủ tướng yêu cầu xử lý các vi phạm của EVN và các đơn vị được phát hiện tại kết luận thanh tra này.
Theo đó, yêu cầu Bộ Công Thương chịu trách nhiệm toàn diện về các nội dung nêu tại kết luận thanh tra.
Đôn đốc xử lý các vi phạm được phát hiện qua thanh tra.
Bộ cũng được yêu cầu kiểm tra việc xử lý sau thanh tra.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp theo chức năng thẩm quyền thực hiện kết luận thanh tra.
Trước đó, kết luận thanh tra của Bộ Công Thương công bố giữa tháng 7 cho thấy.
Việc quản lý, vận hành, cung cấp điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN và đơn vị có liên quan.
Tại cả hai nguồn chính của miền Bắc là thủy điện và nhiệt điện đều có bất cập.
Thưa quý vị, Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa thống nhất sẽ đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng.
Cho phù hợp với thực tế vào kỳ họp cuối năm nay.
Tại phiên họp, đại diện công đoàn đề nghị tăng khoảng 6%, tức là tăng lương tối thiểu vùng.
Từ 195.000 đồng đến 180.000 đồng vào năm tới. Đồng ý tăng lương là cần thiết nhưng đại diện.
Phía doanh nghiệp cho rằng điều chỉnh ngay lúc này là không thể mà cần tiếp tục thương thảo.
Trong thời gian tới. Còn trong giai đoạn hiện nay thì doanh nghiệp đang nỗ lực tìm kiếm đơn hàng.
Giữ được việc làm cho người lao động mới là điều cần thiết.
Thưa quý vị, hiện nay nông dân Đắk Lắk đang vào vụ thu hoạch sầu riêng năm 2023 kéo dài từ cuối tháng 7 đến tháng 10.
Năm nay thì giá sầu riêng đầu vụ đã tăng cao, năng suất dự đoán sẽ tăng và nông dân Đắk Lắk rất phấn khởi.
Tỉnh Đắk Lắk có hơn 22.458 hecta sầu riêng, chiếm 26,4% diện tích sầu riêng của cả nước.
Qua ghi nhận thì giá sầu riêng đang được các thương lái doanh nghiệp đặt.
Cọc thu mua tại vườn với giá là giao động từ 70.000 đến 90.000 đồng một kg.
Có thời điểm thương lái đặt cọc thu mua đến 95 đồng một kg.
Cao gần gấp đôi so với giá sầu riêng đầu vụ năm hai nghìn hai mươi.
Vụ sầu riêng năm nay tại tỉnh Đắk Lắk dự đoán có sản lượng tăng hơn năm trước.
Sầu riêng đã được xuất khẩu chính ngạch, giá tăng, nhiều nông dân tâm huyết đầu tư vườn cây đạt năng suất cao.
Với giá như hiện nay, trừ chi phí sản xuất khoảng 20.000 đồng một kg thì hiệu quả kinh tế mang lại.
Rất đáng kể.
Thưa quý vị, đối với những người dân vùng trồng cam tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Cứ sau những ngày mưa lại là những nỗi lo bị kích trộm giun đất bằng sung điện.
Trong vài tháng trở lại đây thì trên địa bàn một số xã thuộc huyện Cao Phong đang xuất hiện tình trạng.
Người dân dùng máy kích điện để bắt trộm giun đất.
Tình trạng này không phải là mới mà đã xuất hiện từ năm 2019 tại Hòa Bình.
Tuy nhiên, từ sau dịch Covid-19, vấn nạn này xuất hiện lại trở nên dày đặc.
Là nỗi ám ảnh của những hộ dân trồng cam nơi đây.
Thưa quý vị, tấm biển phía sau lưng tôi đây là một hình ảnh đang rất hot trên mạng xã hội những ngày gần đây.
Và đây cũng là một thực tế đang diễn ra tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Cam đang hỏng rễ do chịu ảnh hưởng của việc kích điện trực tiếp để bắt giun đất vào đất trồng.
Cũng như là những khẩu hiệu mà người trồng vườn đưa ra, đó là nếu ai bắt được thì.
Thưởng 2 triệu. Điều này chứng minh một điều là vấn nạn kích trộm giun đất đang gây bức bối.
Không chỉ cho những người dân tại Cao Phong, Hòa Bình mà còn cả với dư luận xã hội.
Khi mà nạn này đang diễn ra một cách liên tục, gây ảnh hưởng lâu dài đến đất nông nghiệp.
Tuy nhiên chưa có hành lang pháp lý rõ ràng cũng như là chế tài cho vấn đề này.
Ghé thăm vườn cam của gia đình bà Vũ Thị Hạnh tại xóm Nam Sơn 2, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, Hòa Bình.
bà hạnh cho biết gia đình bà đã đưa ra một hình ảnh
Bà luôn canh cánh nỗi lo vườn cam bị xóa sổ do nạn kích giun đất.
cùng chung nỗi lo với bà hạnh gia đình bà trâm dù đã xây tường rào b bốn mươi kiên cố

bà hạnh cho biết gia đình bà trâm đã xây tường rào b bốn mươi kiên cố
nhưng vườn cam của bà trâm vẫn bị những người kích trộm run ghế thăm thường xuyên
Với bà Hạnh, gia đình bà Trâm dù đã xây tường rào B40 kiên cố.
Nhưng vườn cam của bà vẫn bị những người kích trộm run ghé thăm thường xuyên.
bà hạnh cho biết gia đình bà trâm đã xây tường rào b bốn mươi kiên cố
nhưng vườn cam của bà trâm vẫn bị những người kích trộm run ghế thăm thường xuyên

Người ta đã có báo động cho nhau biết rồi. Tôi không biết những người kích giun có ý định ăn cắp không, nhưng.

Để thu hoạch được cam, chủ vườn phải đầu tư cả tỷ đồng mỗi hectare và sau 5 năm mới có thể khai thác.
Nhiều hộ dân vì muốn bảo vệ vườn cam của mình đã treo biển, rào hàng rào B40, thậm chí chia ca để canh vườn, chống trộm run nhưng vẫn không có tác dụng.
Điều này tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an ninh trật tự trong khu vực.

Tại cơ sở, Công an tỉnh Hòa Bình cũng như Công an huyện Cao Phong đã có những chỉ đạo sát sao trong công tác tuyên truyền cũng như thường xuyên cử lực lượng tuần tra, kiểm soát, nắm tình hình và hỗ trợ cho người dân.
Tuy nhiên, do chưa có hành lang pháp lý rõ ràng nên để xử lý vấn nạn này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Với cái tình hình trên thì công an huyện đã có cái công văn chỉ đạo công an các xã về những nội dung như là thứ nhất là phối hợp để tuyên truyền đối với người dân trên địa bàn.
Thứ hai là tiến hành tuần tra, mà đặc biệt là tuần tra vào ban đêm và những ngày mưa gió.
Và thứ ba là rà soát lại trên địa bàn huyện xem có các cái lò sấy giun hay không.
Nếu như có phát hiện thì phối hợp với cả chính quyền địa phương để vận động tuyên truyền tháo dỡ.
Mới đây thì Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ban hành văn bản về việc ngăn chặn, xử lý tình trạng khai thác giun đất trái phép.
Những hệ lụy nghiêm trọng cho đất cam tại vùng trồng lớn nhất cả nước là rõ.
Và đây cũng là căn nguyên của những nỗi lo về mất an ninh trật tự tại khu vực.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh vấn nạn này trong những bản tin sau.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành quyết định thành lập hội đồng tư vấn.
Và Tổ thư ký Hội đồng tư vấn triển khai thực hiện nghị quyết 98/2023 về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp Hcm.
Theo đó, Hội đồng tư vấn gồm 25 thành viên là những chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp đầu ngành trên các lĩnh vực kinh tế, tài chính, đầu tư, giao thông, quy hoạch, văn hóa xã hội.
Tiến sĩ Trần Du Lịch, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tiền tệ Quốc gia làm chủ tịch và.
Tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh làm Phó Chủ tịch.
Hội đồng có nhiệm vụ tổ chức họp hoặc tổ chức hội thảo khoa học để trao đổi, đề xuất với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh những nội dung ưu tiên, các giải pháp, đề án và những vấn đề quan trọng liên quan đến việc triển khai thực hiện các cơ chế đặc thù.
Theo quyết định, Hội đồng tư vấn được chủ động làm việc với các sở, ngành, được đề nghị cung cấp các văn bản.
Tài liệu, thông tin số liệu liên quan cũng như tham vấn ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Trí thức người Việt Nam ở nước ngoài, cán bộ quản lý.
Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Tại cuộc họp lần 3 của tổ công tác tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho các dự án đầu tư trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đối với 41 dự án không đáp ứng điều kiện có quyền sử dụng đất ở.
Để được chấp thuận chủ trương đầu tư thực hiện dự án nhà ở thương mại.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Kế hoạch Đầu tư rà soát, làm việc và thông báo nhà đầu tư.
Không có quyền sử dụng đất ở trong tranh dự án, nên không đáp ứng cơ sở pháp lý để thực hiện thủ tục.
Chấp thuận chủ trương đầu tư đối với các dự án nhà ở thương mại, đồng thời hướng dẫn thực hiện đầu tư.
Theo các phương án đề xuất thay đổi mục tiêu từ đầu tư xây dựng nhà ở thương mại sang đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Trong trường hợp nhà đầu tư vẫn mong muốn tiếp tục đầu tư dự án nhà ở thương mại.
Đề nghị nhà đầu tư nghiên cứu phương án lựa chọn nhà đầu tư dự án nhà ở thương mại.
Theo hình thức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư theo quy định.
Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm cho biết đang cùng các địa phương tháo gỡ các vướng mắc.
Để đến cuối năm 2023 sẽ cấp 45.000 sổ hồng.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất.
Giấy chứng nhận cho tổ chức là hơn 1,5 triệu với diện tích gần 120.000 hecta, đạt tỷ lệ 92.
Số giấy chứng nhận cấp cho cá nhân là hơn 1,57 triệu, đạt 99,07%.
Đối với tổ chức, hiện nay thành phố đã cấp khoảng 92%, còn một số đất của nông lâm trường.
Một số tổ chức khác như đơn vị sự nghiệp, các tổ chức tôn giáo, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cũng đang phối hợp với địa phương giải quyết cấp sổ hồng cho những trường hợp này.
Riêng với các dự án nhà ở thương mại.
Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã cấp được hơn 113.000 sổ hồng, hiện còn 78.000 trường hợp chưa được cấp sổ hồng.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch phát triển sản phẩm du lịch đường thủy giai đoạn năm
Trong đó đặt mục tiêu doanh thu du lịch đường thủy trong năm 2023 và năm 2024 đạt khoảng 300 tỷ đồng một năm.
Cụ thể, mục tiêu đến năm 2025.
Sản phẩm du lịch đường thủy được khai thác trên tất cả các tuyến sông Sài Gòn, Nhà Bè, Soài Rạp, Lòng Tàu, liên kết Đồng Nai, Bình Dương, Tiền Giang, Long An, Bến Tre và các tuyến kênh nội đô với ít nhất là 10 chương trình du lịch đường thủy.
Khai thác các chương trình du lịch kết nối từ các cảng biển với các tuyến đường sông.
Số lượng khách du lịch đường thủy đến thành phố năm 2023 và 2024 đạt khoảng 500.000 lượt khách một năm và tăng khoảng 10% trong những năm tiếp theo.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt mục tiêu đón khoảng 100.000 lượt khách quốc tế đến bằng tàu biển.
Tổng số phương tiện vận chuyển đường thủy phục vụ khách du lịch đến năm 2025 sẽ đạt khoảng 200 cano, 100 tàu thuyền và du thuyền các loại.
Đến năm 2030, du lịch đường thủy sẽ trở thành một trong các loại hình sản phẩm du lịch tạo sự khác biệt của thành phố, góp phần đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố về kết quả bước đầu thực hiện một số giải pháp tháo gỡ và thúc đẩy thị trường bất động sản.
Trên địa bàn.
Trong đó có 6 dự án nhà ở xã hội, dự án nhà ở công nhân, dự án cải tạo xây dựng lại chung cư đủ điều kiện vay vốn, chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Theo đó, có 3 chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội đủ điều kiện vay là Công ty Cổ phần Bất động sản Nguyên Sơn, Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và kinh doanh nhà Điền Phúc Thành, Công ty Cổ phần Đức Mạnh.
Bên cạnh đó, chủ đầu tư dự án xây nhà cho công nhân thuê là công ty cổ phần Thủ Thiêm Group và hai chủ đầu tư dự án cải tạo, xây dựng lại chung cư là công ty cổ phần Đức Khải Tân Bình, công ty cổ phần Địa ốc Downtown cũng đủ điều kiện vay gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Tổng mức đề xuất vay của các dự án trên là 2.776 tỷ đồng. Trong đó, dự án nhà ở xã hội dành cho người thu nhập thấp là 910 tỷ đồng, nhà ở xã hội dành cho công nhân thuê là 700 tỷ đồng và dự án cải tạo, xây dựng lại chung cư là 1.166 tỷ đồng. Tuy nhiên, chỉ có một dự án cho công nhân thuê.
Của công ty cổ phần Thủ Thiêm Group hiện đã được ngân hàng chấp nhận cho vay với số vốn 585 tỷ đồng. 5 dự án còn lại đang làm hồ sơ, hoàn tất thủ tục với ngân hàng để thẩm định và cấp hạn mức cho vay.
Sáng nay ngày 10 tháng 8, giá vàng trong nước tiếp đà giảm. Khoảng cách chênh lệch giữa giá vàng miếng SJC và vàng nhẫn 4 số 9 tại thị trường trong nước.
Ngày càng nới rộng hơn so với giá vàng thế giới.
Giá vàng miếng SJC trong nước được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết ở mức 66,65 đến 67,25 triệu đồng một lượng, giảm 50.000 đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
Vàng nhẫn SJC 4 số 9 loại 1 chỉ, 2 chỉ, 5 chỉ giảm 100.000 đồng khi giá mua xuống 55,9 triệu đồng và bán ra 56,85 triệu đồng một lượng.
cùng thời điểm giá vàng thế giới
Giá vàng thế giới tiếp tục giảm còn 1.914 đô la Mỹ một ounce, tương đương 55,3 triệu đồng một lượng.
Hiện mỗi lượng vàng miếng SJC cao hơn thế giới khoảng 12 triệu đồng.
Đà giảm của giá vàng trong nước xuất phát từ việc giá vàng thế giới chững lại.
Bên cạnh đó, chênh lệch giá mua vào bán ra ở mức cao khiến nhà đầu tư trong nước không còn mặn mà với vàng.
Công an tp Hcm đã tổ chức nhiều đợt đột kích vào các.
Quán bar, nhà hàng, beer club, vũ trường, kịp thời ngăn chặn xử lý nhiều dân chơi dương tính với ma túy.
Phát hiện nhiều đầu nậu cung cấp chất cấm cho các tụ điểm ăn chơi này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn có dấu hiệu nghi vấn.
Công an quận 1 đã triển khai lực lượng, phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố kiểm tra hành chính, xử lý các vi phạm.
Điển hình như vụ việc vào giữa tháng 5 năm 2023, khi kiểm tra quán Heritech đường Bùi Viện.
Lực lượng công an phát hiện hai người dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, công an xác định được đầu mối cung cấp ma túy cho một số dân chơi tại phố Bùi Viện và đã bắt giữ, khởi tố.
Trong các đối tượng này, một số người là nhân viên của quán Heritage.
Còn đối với khu vực tập trung nhiều quán bar, vũ trường, karaoke như phố Tây Bùi Viện.
Thì công an quận 1 cũng có kế hoạch chấm chọn những cơ sở có dấu hiệu nghi vấn.
Dễ phát sinh các loại tội phạm liên quan đến chất kích thích, ma túy, cần sa.
Công an quận 1 cho biết, trong đợt cao điểm đã kiểm tra 215 lượt với cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ về tệ nạn xã hội và phát hiện 97 cơ sở vi phạm.
Ra quyết định xử phạt về hành vi như kinh doanh quá giờ quy định.
Kinh doanh hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, thu giữ hơn 4.000 bình khí cười.
Sau đợt tổng ra quân kiểm tra của quận 1.
Trong thời gian vừa qua, ngoài lực lượng của công an là nòng cốt, là chủ công.
Thì các ban ngành như là 814 của quận, của phường cũng được thực hiện chỉ đạo của ban chỉ đạo 118 quận.
Cũng tiến hành đồng loạt kiểm tra các cơ sở trên địa bàn phụ trách theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Thì bước đầu ghi nhận là các cơ sở kinh doanh đã có sự chuyển biến.
Các cơ sở kinh doanh đã ý thức được cái việc tác hại của cái khí cười ma túy.
và có phần nào đã bị phá hủy
Có phần nào đó là chấp hành tốt hơn cái quy định pháp luật về kinh doanh.
Xuất phát từ tình hình thực tế, Ban Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức thường xuyên triển khai thực hiện kế hoạch chuyển hóa địa bàn trọng điểm, phức tạp về ma túy.
Lực lượng công an đã đẩy mạnh tổng kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Có bán bóng cười, shisha, thuốc lá điện tử và sử dụng ma túy trái phép.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố cũng đã thấy là trên một số nước trên thế giới đã xuất hiện các loại bánh kẹo.
Rồi chất gây nghiện. Qua cái tình hình trên.
Giám đốc Công an thành phố đã ban hành cái kế hoạch số 1179 để triển khai các biện pháp giải quyết tình trạng mua bán trái phép chất ma túy.
Núp bóng, thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Vào cuối tháng.
Tháng 6 vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đột kích vào kho hàng.
Phát hiện 1.202 bình chứa đầy khí cười cùng máy móc thiết bị, dụng cụ phục vụ việc sang chiết khí cười.
Tổng số hàng bị phát hiện là hơn 21 tấn khí cười.
Trước đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện ô tô do Trần Văn Hậu điều khiển chở 70 bình khí N2O, khí cười nên bắt giữ.
Trần Văn Hậu khai chở số hàng này từ kho hàng ở 44C Xa Lộ Hà Nội, phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đi giao theo yêu cầu của một đối tượng tên Cao Đức Dũng.
Qua xác minh, đối tượng Dũng thuê kho hàng nói trên rồi thiết kế lại, làm vách ngăn để che giấu hành vi sang chiết khí cười.
Từ bồn container qua các bình nhỏ, sau đó đưa đi tiêu thụ.
Công an tp Hcm vẫn đang tiếp tục chỉ đạo công an các quận huyện tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý địa bàn, chấn chỉnh toàn bộ hoạt động các cơ sở kinh doanh ăn uống, quán bar, nhà hàng, tập trung kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến khí cười, shisha, thuốc lá điện tử trên địa bàn.